Tại thành phố Đà Nẵng, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị toàn quốc.
Sơ kết công tác quản lý chất lượng an toàn thực phẩm, chế biến và phát triển thị trường nông lâm thủy sản.
Tham dự hội nghị có gần 100 đại biểu đại diện lãnh đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Ban an toàn thực phẩm các tỉnh thành phố, đại diện lãnh đạo các chi cục quản lý chất lượng nông lâm thủy sản.
Tại hội nghị, đại diện lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết công tác quản lý chất lượng an toàn thực phẩm.
Chế biến nông lâm thủy sản trong 6 tháng đầu năm vẫn còn nhiều hạn chế.
Trong đó nhấn mạnh đến việc hoàn thiện chính sách pháp luật, tiêu chuẩn, quy chuẩn còn chậm.
Việc ra soát, loại bỏ các vật tư nông nghiệp chưa được phép sản xuất và kinh doanh tại Việt Nam chưa thường xuyên.
Hoạt động giám sát, cảnh báo, thanh tra chưa kịp thời.
Thời gian còn lại của năm 2019 được nhận định sẽ có nhiều khó khăn, thách thức.
Lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn yêu cầu các đơn vị thuộc bộ, các tỉnh, thành phố.
Tổ chức giám sát thường xuyên an toàn thực phẩm nông lâm thủy sản.
Nhằm kịp thời phát hiện, cảnh báo và thanh tra, xử lý tận gốc các trường hợp vi phạm.
Tổ chức kiểm tra chặt chẽ chất lượng vật tư nông nghiệp và an toàn thực phẩm, nông lâm thủy sản nhập khẩu vào Việt Nam.